Tiếp ông Shanmugam, Bộ trưởng Bộ Nội vụ, đồng thời là Bộ trưởng Bộ Luật pháp Singapore vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, hai nước Việt Nam và Singapore có quan hệ đối tác chiến lược.
Không ngừng mở rộng hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam lần này của đoàn Bộ Nội vụ Singapore là nhằm thắt chặt hơn nữa.
Quan hệ hợp tác nhiều mặt với Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Samugan cũng vui mừng thông báo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về kết quả hợp tác.
Giữa Bộ Nội vụ Singapore và Bộ Công an Việt Nam thời gian qua.
Hai bên đã tiến hành nhiều cuộc làm việc không chỉ ở cấp lãnh đạo bộ mà còn ở cả các cấp cục, vụ trực thuộc.
Ghi nhận ý kiến của Bộ trưởng Samugan, Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam luôn ủng hộ.
Và tạo điều kiện cho Bộ Nội vụ Singapore và Bộ Công an Việt Nam tăng cường quan hệ hợp tác.
Trên các lĩnh vực liên quan.
Trên cơ sở những thành tiệu hợp tác giữa hai nước.
Thời gian tới, hai bộ cần tăng cường tham vấn lẫn nhau trong giải quyết các vấn đề cùng quan tâm.
Góp phần vào việc gìn giữ hòa bình, ổn định và phát triển của mỗi nước cũng như trong khu vực.
Về lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, Thủ tướng đề nghị hai bên duy trì các cơ chế hợp tác.
Tăng cường trao đổi thông tin, phối hợp điều tra, xác minh tội phạm có liên quan đến hai nước.
Đặc biệt là bảo đảm an ninh an toàn trên không gian mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm kinh tế, ma túy, khủng bố, tội phạm truy nã.